Khi cả nước gồng mình chống dịch Covid-19, có rất nhiều nghĩa cử nhân văn, những câu chuyện đẹp đang lan tỏa.
Những câu chuyện về đảng viên cao tuổi Lê Thị Văn.
Lê Thị Văn, 91 tuổi đời, 70 năm tuổi Đảng ở phường Linh Chiểu, quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Dùng toàn bộ số tiền tặng thưởng huy hiệu Đảng để quyên góp chung tay phòng chống dịch COVID-19.
Là một câu chuyện thực sự có ý nghĩa biểu tượng cao.
Mời quý vị theo dõi phóng sự sau đây của phóng viên truyền hình nhân dân tại thành phố Hồ Chí Minh.
Từng là một bác sĩ quân y, trực tiếp chăm sóc, điều trị cho thương bệnh binh nơi tuyến đầu.
Trong các cuộc kháng chiến chống Pháp, chống Mỹ của dân tộc.
Vậy nên hơn ai hết, cụ Văn thấu hiểu với khó khăn.
Thậm chí là hiểm nguy của cán bộ y tế vào thời điểm căng mình chống dịch.
Đây là một món quà kỷ niệm rất quý.
Phải tiêu một cái gì đó cho đúng ý nghĩa.
Cho nên tôi chưa tiêu gì cá nhân.
Lúc đầu.
Tôi định ủng hộ vào chương trình xóa đói giảm nghèo.
Về sau này vừa rồi nó mới có cái chuyện này ra.
Cho nên là tôi đã ủng hộ cái số tiền 15 triệu của tôi.
Ở trong cái huy hiệu 70 năm tuổi Đảng.
Thì trong cái việc làm của tôi cũng suy nghĩ rất đơn giản.
Bởi vì là khi nhà nước có những chuyện này chuyện kia.
Thì người dân là phải đóng góp.
Là phải chung tay góp sức cùng với nhà nước.
Trong cái truyền thống của đất nước ta là đoàn kết chống giặc.
Thì bây giờ thì cái tình hình này.
Nó còn nguy hiểm hơn giặc, hơn đánh giặc.
Cái thằng giặc nó ở kia kìa thì cứ bắn.
Chưa súng vào mà bắn.
Nhưng cái thằng giặc này có nhìn thấy đâu.
Nó đến với mình lúc nào không biết.
Rất nguy hiểm.
Cho nên là tôi cũng thấy được, nhận thức được cái đó.
Tấm lòng đồng hành cùng Tổ quốc.
Trong cuộc chiến chống dịch của cụ Văn.
Đã lan tỏa tinh thần tích cực.
Đến bà con trong khu phố.
Và các đảng viên trên địa bàn.
Qua cái nội dung của cụ Văn.
Được nêu gương.
Trong cái trang.
Facebook của quận ủy đó là trang Cánh Bắc.
Cũng như trang Mặt trận Tổ quốc của quận.
Thì tiếp sau đó.
Nhiều đảng viên cao tuổi Đảng.
Thí dụ ở phường Linh Chiểu này.
Cũng còn một vài.
Cụ Cao Tiêu Đảng.
Tham gia đóng góp.
Kể cả những em học sinh.
Rất còn nhỏ tuổi, rất nhỏ.
Khi cả nước gồng mình chống dịch Covid-19.
Mới thấy hết tinh thần trách nhiệm.
Sự sẻ chia của những người dân.
Những đảng viên cao tuổi.
Như cụ Lê Thị Văn.
Giá trị của sự đóng góp.
Không chỉ ở số tiền hay hiện vật.
Mà hơn tất cả.
Đó là tấm lòng lan tỏa tinh thần tích cực.
Trong cộng đồng.
Gieo niềm tin vào sự thành công.
Của các biện pháp chống dịch covid mười chín.
Mà chính phủ đang triển khai thực hiện.